Trong phần tin quốc tế, Bỉ giao kẻ đánh bom sân bay ở Bruxelles cho Pháp.
Thổ Nhĩ Kỳ mở lại đại sứ quán ở Libya.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thu nhập tháng đã đóng bảo hiểm xã hội năm hai nghìn mười chín.
Theo đó, hệ số điều chỉnh tiền lương thu nhập tháng đã đóng bảo hiểm xã hội trong năm 2000.
Được giữ nguyên so với năm 2016.
Theo quy định mới do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội ban hành, có hiệu lực từ ngày 11 tháng 2.
Mức điều chỉnh tiền lương, thu nhập tháng đã đóng bảo hiểm xã hội năm 2017 là 1.
Đối tượng điều chỉnh tiền lương đã đóng bảo hiểm xã hội là người lao động đang tham gia bảo hiểm xã hội.
Hoặc đang bảo lưu thời gian tham gia bảo hiểm xã hội.
Có thời gian đóng bảo hiểm xã hội theo chế độ tiền lương do người sử dụng lao động quyết định.
Hưởng lương hưu, trợ cấp một lần khi nghỉ hưu, bảo hiểm xã hội một lần hoặc bị chết mà thân nhân được hưởng trợ cấp tuất một lần.
Trong thời gian từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đến ngày 31 tháng 12 năm 2017.
Với người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện hưởng lương hưu, trợ cấp một lần khi nghỉ hưu, bảo hiểm xã hội một lần hoặc bị chết.
Mà thân nhân được hưởng trợ cấp tuất một lần trong thời gian từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đến ngày 31 tháng 12 năm 2017.
Liên quan đến chính sách hỗ trợ học nghề tới thanh niên hoàn thành nghĩa vụ quân sự, nghĩa vụ công an.
Thanh niên tình nguyện hoàn thành nhiệm vụ thực hiện chương trình, dự án phát triển kinh tế xã hội.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa quy định thanh niên có nhu cầu tham gia học nghề.
Trình độ sơ cấp dưới 3 tháng được các cơ sở giáo dục nghề nghiệp tổ chức đào tạo nghề trình độ sơ cấp.
Và chi hỗ trợ kinh phí học nghề, chi hỗ trợ tiền ăn, đi lại.
Thanh niên có nhu cầu tham gia học nghề trình độ trung cấp, trình độ cao đẳng.
Sẽ được hỗ trợ theo cơ chế thu, quản lý học phí đối với cơ sở giáo dục thuộc hệ thống giáo dục quốc dân.
Và chính sách miễn giảm học phí, hỗ trợ chi phí học tập từ năm học 2015-2016 đến năm học hai nghìn.
Là ba công trình giao thông trọng điểm.
Có vốn đầu tư hàng chục nghìn tỷ đồng sẽ được khánh thành trong năm 2017.
Cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi là một phần của tuyến đường bộ cao tốc Bắc Nam kết nối vận chuyển quốc tế.
Trong khu vực tam giác kinh tế Việt Nam Lào Campuchia qua hành lang Đông Tây.
Tuyến cao tốc này dài gần 140 km, dự kiến được thông xe cuối năm 2020.
Tổng vốn đầu tư của toàn dự án là gần 28 tỷ đồng, trong đó kinh phí xây lắp là hơn 17 tỷ đồng.
Theo ban quản lý dự án, các gói thầu cơ bản đã đảm bảo.
Đáp ứng được yêu cầu tiến độ đã đề ra, phấn đấu trong quý 1 năm nay sẽ khai thác 65 km đầu tiên từ Đà Nẵng Tam Kỳ Quảng Nam.
Hiện đoạn tuyến này đã hoàn thành trên 70% khối lượng công việc.
Sau khi hoàn thành 65 km này, các nhà thầu sẽ thi công phần còn lại từ Tam Kỳ đến Quảng Ngãi để toàn dự án hoàn thành trong năm 2025.
Dự án thứ hai là hầm đèo Cả nằm trên quốc lộ 1A giữa tỉnh Khánh Hòa và Phú Yên.
Dự kiến khánh thành vào tháng 7 năm 2017 sẽ rút ngắn thời gian cho các loại xe qua lại và xóa điểm đen nơi đây.
Dự án hầm đường bộ Đèo Cả có vốn đầu tư là hơn 16.600 tỷ đồng, có tổng chiều dài hơn 13 km.
Trong đó hầm Cổ Mã dài 4,6 km, 6 cầu trên tuyến dài 1,2 km, 6,6 km đường dẫn.
Các công trình tiện ích cũng được đầu tư đồng bộ như trung tâm điều khiển giao thông, trung tâm cứu hộ và trạm dừng nghỉ.
Đèo Cả là hầm đường bộ đầu tiên do người Việt Nam thực hiện, có quy mô chỉ xếp sau hầm đèo Hải Vân.
Dự án đường Tân Vũ Lạch Huyện là công trình trọng điểm quốc gia được thực hiện bằng nguồn vốn vay ODA của Nhật Bản.
Với tổng vốn đầu tư gần 12 tỷ đồng.
Dự án có điểm nhấn là hơn 5,4 km cầu vượt biển, tốc độ thiết kế là 80 km/h và đường dẫn dài hơn 10 km, quy mô 4 làn xe.
Theo ban quản lý dự án, đến nay liên danh nhà thầu đã thi công được 60% tổng khối lượng, giá trị dự án vượt 7% so với kế hoạch.
Hiện các nhà thầu đang tập trung triển khai thi công các hạng mục công trình chính của dự án như gia tải và thi công bệ.
Thân trụ cầu, thân trụ cầu chính, tiến hành đúc và lau lắp dầm.
Dự kiến tháng 5 2017, cầu vượt biển Tân Vũ Lạch Huyện sẽ khánh thành và đưa vào sử dụng.
Ngày mùng 3 Tết, nhiều sạp hàng tại chợ dân sinh và một vài cửa hàng ở thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu mở hàng bán lấy may.
Thời điểm này, nhu cầu mua sắm của người dân vẫn chưa cao nên giá cả các loại hàng hóa ở các chợ không biến động nhiều so với ngày mùng 1 Tết.
Ghi nhanh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại chợ Tân Định, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Dạo qua một số chợ như chợ Tân Định quận 1, chợ Bà Chiểu quận Bình Thạnh, giá cả các mặt hàng thực phẩm tươi sống đều hơi nhích lên so với ngày thường.
Cụ thể thịt heo ba rọi dao động từ 95.000 tới 100.000 đồng một kg, sườn 130.000 đồng một kg, thịt heo đùi giá từ 85 tới 90.000 đồng một kg.

Các loại cá đồng cũng tăng nhưng không nhiều như cá lóc, cá diêu hồng, cá rô, cá trôi dao động từ 60 tới 70.
Đồng một kg. Cá hồng với cá lóc thì vẫn thế chị, không có tăng mấy, chỉ tăng có 1-2 nghìn thôi à.
Bình quân thì 60.000 một ký.
Cá lóc thì 65.
Còn lại các loại rau củ cũng tăng như bắp cải ngày thường 15.000 đồng đã tăng lên 25.000 đồng một kg.
Rau cải 20 đồng một kg, cà chua 30 đồng một kg, cà rốt vào khoảng 22 đồng một kg.
Hầu như là chắc bữa nay bông với trái cây là nhiều.
Vì ta mua cúng thịt thà thì giờ này ai cũng còn đó.
Nên là người ta mua bông với trái cây là nhiều.
Cái cây cũng mắc, bông cũng mắc.
mát hơn một đồng
Ngày thường rõ ràng đầu năm mà.
Tại các trung tâm thương mại, siêu thị, chợ dân sinh phần đông đều chưa hoạt động.
Riêng tại hệ thống siêu thị Co.opmart đã mở hàng trở lại vào mùng 2 Tết để phục vụ người dân từ 8 giờ đến 12 giờ.
Cho đến hết ngày mùng 5 Tết, khá đông người tiêu dùng đã chọn siêu thị để mua nhu yếu phẩm.
Trong đó chủ yếu vẫn là thịt cá, rau củ và trái cây.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản tháng đầu tiên của năm nay, năm 2000.
Ước đạt 2,54 tỷ đô la Mỹ, giảm 1,4% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, kim ngạch xuất khẩu các mặt hàng nông sản chính ước đạt 1,2 tỷ đô la Mỹ, giảm 1,7%.
bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn cho biết trong tháng một năm hai nghìn mười bảy
Kim ngạch xuất khẩu các mặt hàng nông sản chính ước đạt 1,2 tỷ usd, giảm 1,7.
Kim ngạch xuất khẩu thủy sản ước đạt 518 triệu đô la Mỹ, giảm 5%.
Lâm sản đạt 652 triệu usd, tăng 2,1% so với cùng kỳ năm trước.
Tháng 1 khối lượng gạo xuất khẩu ước đạt 325.000 tấn với giá trị đạt 136 triệu đô la Mỹ.
Đều giảm về khối lượng và giá trị so với cùng kỳ năm trước.
Tương tự như cà phê, các mặt hàng nông sản khác như xuất khẩu chè, hạt điều, tiêu sắn và các sản phẩm từ sắn.
Cũng có sự sụt giảm khá mạnh so với cùng kỳ năm ngoái, duy nhất có mặt hàng cao su vẫn duy trì được sự tăng trưởng trở lại.
Trong ngày mùng 3 Tết, đông đảo bà con ngư dân ven biển tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tổ chức lễ hội gia quân đánh bắt hải sản đầu năm Đinh Dậu.
Đây là lễ hội truyền thống của ngư dân vùng biển Quảng Ngãi.
Cầu cho quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, trời yên biển lặng để được mùa tôm cá.
Ngay từ sáng sớm, đông đảo bà con địa phương, ngư dân đến cửa biển Sa Huỳnh, huyện Đức Phổ.
Đã tham gia lễ ra quân đánh bắt hải sản đầu năm, lễ hội với các điệu hò hát bả trạo.
Biểu diễn sắc bùa, diễn sướng hò kéo lưới của các nghệ nhân, ngư dân làng trài.
Các tiết mục biểu diễn mang đậm bản sắc văn hóa miền biển với niềm tin tâm linh.
Trời đất che chở giúp đỡ ngư dân vững tay chèo vươn khơi và bình yên trở về.
Sau những chuyến khơi lênh đênh trên biển cả.
Lễ ra quân nghề cá đầu năm tạo nên khí thế thi đua sôi nổi cho bà con ngư dân.
Vươn khơi bám biển sản xuất trong mùa biển mới.
Sau phần hội và lễ xuất quân, đồng loạt tàu thuyền của ngư dân cửa biển Sa Huỳnh.
Xuất hành khai thác hải sản ở các vùng biển xa bờ của Tổ quốc.
Trong không khí vui tươi sắc xuân đón mừng năm mới Đinh Dậu.
Ngư dân Quảng Ngãi đặt nhiều niềm tin, hy vọng vào mùa vụ năm mới nhiều may mắn bội thu.
Cùng góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Nói chung là năm nay là cầu mong mình làm ăn năm mới đã năm cũ đã qua, năm mới đó thì bây giờ mình cầu mong năm tới là làm ăn phát tài phát lộc, thuận buồm xuôi gió để bà con ngư dân ở đây làm ăn được phát đạt dồi dào. Nói chung là mà nó dồi dào về kinh tế thì cuộc sống của dân nói chung là cũng có phần khấm khá hơn. 2016.
năm hai nghìn mười sáu thì cái đại sống bà con hôm nay nó rắc rớt rắc khá
Thì tin rằng trong năm 2017 với sự quan tâm của nhà nước và cái sự phấn đấu nỗ lực của bà con ngư dân.
Thì cái đời sống bà con ở Phổ Thạnh sẽ càng ngày càng phát triển hơn.
Tỉnh Quảng Ngãi xác định kinh tế biển là ngành kinh tế mũi nhọn.
Trong đó đánh bắt hải sản, vươn khơi bám biển là chiến lược quan trọng.
Góp phần nâng sản lượng hải sản đánh bắt xa bờ.
Vì vậy các vùng ven biển Quảng Ngãi tiếp tục phát triển tàu thuyền.
Công suất lớn giúp ngư dân đảm bảo hoạt động dài ngày trên biển.
Phấn đấu đưa sản lượng đánh bắt hải sản tăng 20% mỗi năm.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh, giao thông ổn định trong những ngày Tết.
Xuân ấm áp tình người trên vùng lũ vừa đi qua.
Đường xá ở thành phố Hồ Chí Minh luôn trong tình trạng quá tải, kẹt cứng.
Thì những ngày Tết, đường phố, các bến tàu xe ở thành phố Hồ Chí Minh.
Lại mang một sắc màu khác, màu sắc của lễ hội và sự thảnh thơi.
Trước Tết, khu vực nhà văn hóa thanh niên nằm ngay trung tâm thành phố.
Luôn trong tình trạng đông đúc.
Bởi nhiều người tranh thủ chụp hình trước khi về quê.
Và cả những chuyến xe nghĩa tình đưa sinh viên, công nhân xa nhà về quê ăn Tết.
Chọn điểm tập kết nơi đây.
Tuy nhiên, từ mùng 1 Tết đến mùng 3 Tết, khu vực này đường phố đã thoáng đãng hơn rất nhiều.
Tại các khu vực như Hồ Con Rùa, nhà thờ Đức Bà, nhà văn hóa thanh niên.
Đường hoa Nguyễn Huệ, Hội hoa xuân thành phố.
Nhiều gia đình, bạn trẻ tranh thủ thư giãn bên ly cà phê.
Dạo phố chơi xuân, chụp hình lưu niệm.
Tận hưởng một buổi sáng cuối năm bình yên giữa lòng thành phố sạch đẹp.
Khác với người dân ở nhiều địa phương khác.
Người Sài Gòn thường chọn cách chơi Tết hơn là ăn Tết.
Các gia đình trẻ, những người nước ngoài đang sinh sống làm việc tại thành phố.
Thường tận dụng những ngày nghỉ để đi du lịch.
Năm nay, ngoài chuyện đi bằng đường bộ, đường thủy cũng là một phương án khác để du lịch.
Khi tàu hai thân chạy tuyến Thành phố Hồ Chí Minh không tăng giá vé và phục vụ không nghỉ Tết.
Tuy nhiên, nhìn chung giao thông thành phố đang ở thời điểm dễ chịu nhất trong năm.
Thậm chí, nơi được coi là quá tải hết mức như cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cũng đã ổn định để đón khách đến thành phố Hồ Chí Minh chơi Tết.
Hàng năm, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh luôn ưu tiên cho công tác bảo đảm trật tự an toàn đô thị.
Nhất là trong dịp Tết Nguyên đán.
Để thực hiện được mục tiêu này.
Có vai trò rất lớn của lực lượng công an trên địa bàn thành phố.
Để thực hiện tốt công tác đảm bảo trật tự an toàn đô thị trên địa bàn.
Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã tích cực triển khai lực lượng công tác trong những ngày Tết.
Xác định một trong những tồn tại chính gây ra mất trật tự kể cả trong dịp Tết.
Chính là tình trạng lấn chiếm vỉa hè, lòng đường, hành lang cho người đi bộ.
Công an thành phố chỉ đạo lực lượng tại các phường đẩy mạnh tuyên truyền.
Vận động tổ chức cho người dân sinh sống dọc các trục đường.
Ký cam kết không lấn chiếm lòng đường, vỉa hè làm mất mỹ quan đô thị.
Đồng thời có thông báo cấm tất cả các phương tiện vận chuyển đất đá trong dịp Tết trên địa bàn.
Bên cạnh đó, để đảm bảo an ninh trên địa bàn thành phố.
Lực lượng công an đã tới từng tổ dân phố trên địa bàn vận động người dân.
Tham gia vào công tác phòng chống tội phạm.
Lực lượng công an bám vào các cái chỉ đạo của Tỉnh ủy, Ủy ban thành phố triển khai các cái đợt ra quân, trước tiên là đảm bảo tuyệt đối an toàn cho khách nước ngoài đến địa bàn thành phố tham quan, và năm nay cũng dự báo là số người đến tham quan thành phố Hạ Long cao hơn so với.
Trước. Thứ hai nữa là tập trung công tác giữ cái tài nguyên khoáng sản của đất nước, đặc biệt là khai thác than.
Với sự nỗ lực của lực lượng công an thành phố Hạ Long nói riêng.
Và công an tỉnh Quảng Ninh nói chung.
Cho tới thời điểm này, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Vẫn được giữ vững, các băng nhóm tội phạm đã được các lực lượng chức năng.
Chấn áp, ngăn chặn kịp thời.
Trong dịp Tết và lễ hội đầu xuân, thành phố đã lên phương án bố trí lực lượng.
Thường xuyên kiểm tra kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự tại các đền.
Chùa, khu di tích, không để xảy ra tình trạng đốt pháo nổ trái phép.
Chỉ đạo các phường không để phát sinh tình trạng trông giữ xe tự phát có thu phí.
Phòng tài chính, đội trật tự đô thị và môi trường thành phố.
Thường xuyên kiểm tra việc thực hiện tại các phường.
Chính nhờ những nỗ lực đó của lực lượng công an, người dân tại thành phố Hạ Long.
Tỉnh Quảng Ninh đã được đón Tết trong không khí bình yên vui vẻ.
cục an toàn thực phẩm bộ y tế vừa công bố thêm số điện thoại di động chín trăm mười một tám trăm mười một năm trăm năm mươi sáu
Để tiếp nhận thông tin phản ánh vi phạm về an toàn thực phẩm.
Đường dây nóng này sẽ hoạt động 24 trên 24 giờ.
Cục An toàn thực phẩm Bộ Y tế vừa công bố thêm số điện thoại di động.

Để tiếp nhận thông tin phản ánh vi phạm về an toàn thực phẩm.
Trước đó, để tiếp nhận thông tin phản ánh về vi phạm an toàn thực phẩm.
trong dịp tết nguyên đán đình dậu hai nghìn mười bảy
cục an toàn thực phẩm đã công bố số điện thoại đường dây nóng bốn mươi ba hai trăm ba mươi hai một nghìn năm trăm năm mươi sáu
Với mong muốn mọi cá nhân và đơn vị khi phát hiện nguy cơ gây mất an toàn thực phẩm.
Sẽ phản ánh tới địa chỉ này để cơ quan chức năng có thể kiểm tra xử lý thông tin kịp thời.
Cục trưởng Cục An toàn thực phẩm Bộ Y tế cho biết.
Dù nhận được bất cứ thông tin phản ánh về thực phẩm bẩn nào cần phải đi giải quyết xác minh.
Thông tin có thể đúng, có thể chưa đúng như phản ánh.
Nhưng bắt buộc phải xác minh thông tin để có trách nhiệm với người tiêu dùng.
Thực tế trong thời gian qua, có rất nhiều vụ việc liên quan đến vi phạm an toàn thực phẩm.
Là do người dân phát hiện và phản ánh.
Do những trận lũ lớn trong những tháng cuối năm 2016 vừa qua.
Tuy nhiên, trong những ngày Tết Đinh Dậu, bà con đồng bào các dân tộc huyện miền núi tỉnh Phú Yên.
Vẫn có một mùa xuân ấm áp no đủ.
Những ngày Tết, trên các con đường bê tông nông thôn rộng mở.
Nhân dân phấn khởi du xuân, hưởng trọn niềm vui mùa xuân an lành trong nắng ấm đầu năm mới.
Tại buôn Suối Mây, xã Xuân Phước, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Một trong những thôn buôn còn khó khăn nhất của tỉnh Phú Yên.
Không khí Tết tràn ngập đường làng ngõ xóm.
Khác với mọi năm, năm nay mưa lũ kéo dài, nông sản chưa kịp thu hoạch.
Nhưng bà con đồng bào dân tộc thiểu số Trăm Hơ Roi vẫn có một cái Tết no đủ.
Nhờ sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và sự chung tay của cộng đồng xã hội.
Năm nay thì thời tiết là mưa nó kéo dài cho nên là cũng ảnh hưởng một phần nào.
Đến tình hình đời sống của bà con chuẩn bị đón Tết Đinh Dậu năm 2000.
Nhưng mà là được sự là quan tâm của Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã Xuân Phước.
Thì cũng tạo điều kiện hết sức cho bà con năm nay cũng được ăn Tết cũng.
Nói chung là cũng trọn vẹn.
Mùa mưa gió qua rồi thì nhà nước cũng hỗ trợ mì tôm đồ, dầu ăn đồ đầy đủ.
Không có thiếu cái món gì hết đó, còn gạo cũng đầy đủ.
Một tập tục truyền thống lâu đời mà ít nơi đâu có được.
Trong những ngày Tết cổ truyền đối với người dân nơi đây là lễ cúng Tết bò.
Tết bò thường được bắt đầu vào mùng 2 hoặc mùng 5 Tết.
Vào buổi sáng, gia chủ phải thức dậy thật sớm để quét dọn chuồng trại.
Đặt một chiếc bàn nhỏ trước hướng chuồng để bày lễ cúng.
Cầu may cho bầy gia súc năm mới.
Luôn no bụng, không bệnh tật, gắn bó và giúp ích cho con người.
Khi mà cái dàn trên đây là có một cái ông trời.
Cái ông chuồng bà chuồng đẻ ra bò này.
Đấy, mình cầu nguyện để sau này để nó sanh sản cho nó nhiều.
Là buôn có 90% hộ dân.
Người đồng bào dân tộc thiểu số.
Trăm Hơ roi, Suối Mây còn 60% hộ nghèo.
Tuy còn nhiều khó khăn.
Song cũng có không ít hộ vươn lên khá giả.
Mua được cả máy cày, xe ô tô vận chuyển nông sản.
Hiện tại trong này thì bà con chủ yếu là sản xuất mía, sắn là chủ yếu.
Còn ngoài ra thì họ vẫn đầu tư thêm là sản xuất bằng cây leo, cây keo lai.
Cây keo lai là cây lâu năm.
Tất cả những cái hộ trong này là đặc biệt là.
Có những hộ là đã từ.
Cây keo họ đã mua được xe, xe tải, xe máy cày.
Nói chung là từ những cây nông sản của mình, bằng sức lao động của mình.
Một mùa xuân mới an lành hạnh phúc lại đến với người dân đồng bào các dân tộc tỉnh Phú Yên.
Đối với người dân thôn Suối Mây.
Niềm mơ ước lớn nhất trong mùa xuân này đối với họ là bằng sự nỗ lực của chính mình.
Sát cánh cùng với chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Phấn đấu đến cuối năm 2017.
Chỉ còn 20% hộ nghèo, giảm 40% so với năm 2016.
Và xóa trắng hộ nghèo trong năm hai nghìn hai mươi.
Còn tại Quảng Trị, trận lũ lịch sử trong tháng 11 năm 2000.
Đã làm thiệt hại nặng nề đối với người dân trên địa bàn huyện Cam Lộ.
Nhưng với tinh thần vượt lên khó khăn của người dân miền Trung.
Và được sự quan tâm sẻ chia của cả cộng đồng.
Cuộc sống đang dần hồi sinh.
Bà con nơi đây đang đón một cái Tết trọn vẹn và ấm áp tình người.
Gia đình ông Thái Ngọc Quế sinh sống tại thôn Bắc Bình.
Xã Cam Tuyền, huyện Cam Lộ.
Đây là một trong những thôn chịu nhiều thiệt hại nhất do đợt lũ cuối năm 2016 gây ra.
Ngoài ngôi nhà bị ngập nặng, toàn bộ số hoa màu và vật nuôi của gia đình ông cũng bị mất trắng.
Dù vậy, sau cơn lũ, với sự hỗ trợ của bà con láng giềng và chính quyền địa phương.
Gia đình ông dần sửa sang lại nhà cửa, khôi phục sản xuất.
Và kịp chuẩn bị đón một cái Tết đầm ấm và đầy nghĩa tình nhất. Tuy là lũ lụt xong nhưng mà chuẩn bị một cái Tết thì ở.
Trong gia đình thì cũng gói bánh đó, rồi là cũng có gà chăn nuôi, rồi cũng có vịt đó, rồi là cũng gói bánh.
Để cúng ông bà giống như bình thường, nhưng mà đặc biệt là nhờ cái quan tâm ở trên giúp đỡ cho nhiều.
Thì vấn đề hỗ trợ cho nên là mình có được cái Tết cũng là vấn đề đầm ấm vui vẻ.
Trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu năm nay, huyện Cam Lộ đã tiếp nhận và phân bổ hơn 7.350 suất quà.
với tổng trị giá gần một sáu tỷ đồng cho các hộ nghèo
đối tượng là tổng trị giá gần một sáu tỷ đồng cho các hộ nghèo
Đối tượng bảo trợ xã hội và các đối tượng xã hội. Trong đó tất cả các hộ dân bị ảnh hưởng.
Bởi trận lũ vừa qua đang gặp khó khăn nơi đây đều được nhận quà để đón Tết.
Dịp xuân năm mới năm nay dù không quá tưng bừng như mọi năm nhưng người dân vùng lũ vẫn thấy ấm lòng.
Khi nhận được sự quan tâm chia sẻ của cộng đồng để họ được đón một cái Tết đầm ấm và trọn vẹn.
Để chuẩn bị cho cái Tết này thì cũng đã tập trung quan tâm chăm sóc đối với các đối tượng gia đình có công.
Rồi là gia đình đối tượng chính sách, trong đó chú trọng đến là hộ nghèo, hộ cận nghèo và là hộ khó khăn đột xuất.
Để là hỗ trợ tạo điều kiện cho bà con là vượt qua những cái khó khăn trước mắt và có một cái Tết đầy ấm áp và ý nghĩa.
Ra Tết tất nhiên là cái thứ nhất là chúng tôi là bà con là bắt tay vào là coi như dặm tỉa.
Và là chăm sóc lúa và màu.
Tất nhiên là những cái diện tích chúng tôi đã làm để là coi như là đạt được năng suất cao và cũng là khắc phục lại tất nhiên là vườn.
Vườn tạp tức là trên cũng hỗ trợ một số giống cây con, cây để ăn quả để cải tạo lại vườn tạp.
Những nơi bị cơn lũ quét qua đã bắt đầu được gieo trồng trở lại, những chuồng trại bỏ không nay đã được tái đàn.
Bằng sự quan tâm hỗ trợ trên tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái.
Người dân vùng lũ đang nỗ lực đẩy lùi những khó khăn với niềm lạc quan.
Vững tin vào năm mới, những người dân huyện Cam Lộ lại có cuộc sống với những gam màu tươi sáng hơn.
Trong phần tin quốc tế, Bỉ giao kẻ đánh bom sân bay ở Bruxelles cho Pháp.
Thổ Nhĩ Kỳ mở lại đại sứ quán ở Libya.
Các công tố viên Liên bang Bỉ cho biết nước này đã giao Mohamed Abrini.
Kẻ đánh bom sân bay ở thủ đô Bruxelles cho nhà chức trách Pháp.
Để thẩm vấn về loạt vụ tấn công khủng bố tại Paris năm 2015.
Quyết định này được thực hiện dựa trên các thỏa thuận giữa hai nước.
Theo đó, trong một số vụ án, hai bên có thể chuyển giao cho nhau các nghi can trong một hoặc một vài ngày.
Abrini bị bắt tại Bruxelles hồi tháng 4 năm 2016 do bị tình nghi liên quan đến các vụ tấn công sân bay.
Và ga tàu điện ngầm ở Bruxelles ngày 22 tháng 3 năm 2016, làm tổng cộng 32 người thiệt mạng.
Cũng như các vụ tấn công ở Paris đêm ngày 13 tháng 11 năm 2015 làm 130 người thiệt mạng và hơn 350 người bị thương.
Nhà chức trách Bỉ đã buộc tội Abrini tham gia các hoạt động của một nhóm khủng bố và những kẻ khủng bố giết người.
Trong loạt vụ tấn công tại thủ đô của Pháp.
Các nhà điều tra Bỉ xác định Abrini là một phần tử Hồi giáo cực đoan.
Đã đến Syri năm ngoái cùng em trai là Suleiman, 20 tuổi, và đối tượng này đã chết tại quốc gia Trung Đông này.
Bộ Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ thông báo nước này đã mở lại đại sứ quán tại Libya sau 2 năm rưỡi đóng cửa cơ quan đại diện ngoại giao này do tình hình an ninh.
Thông báo của phía Thổ Nhĩ Kỳ nêu rõ, việc mở lại đại sứ quán sẽ cho phép Thổ Nhĩ Kỳ có những đóng góp mạnh mẽ hơn.
Cho những nỗ lực xây dựng hòa bình và ổn định cũng như công cuộc tái thiết ở Libya.
Nhiều nước khác cũng đã bắt đầu mở lại các phái bộ ngoại giao tại Libya.
Hồi đầu tháng, Italia đã mở lại đại sứ quán tại nước Bắc Phi này.
Thổ Nhĩ Kỳ đã đóng cửa đại sứ quán tại thủ đô Tripoli vào năm 2014 trong bối cảnh diễn ra xung đột giữa các phe cánh đối địch tại Libya.
Trong thời gian Đại sứ quán Thổ Nhĩ Kỳ đóng cửa, lãnh sự quán ở thành phố Mistara vẫn hoạt động bình thường.
Hàng chục nghìn người dân Iran đã xuống đường phố ở thủ đô Tehran để tham dự lễ tang 16 lính cứu hỏa tử nạn.
Trong một vụ hỏa hoạn lớn dẫn tới sập một tòa nhà 17 tầng cũ nhất ở thủ đô của Iran.
Hôm 19 tháng 1 vừa qua.
Hỏa hoạn kéo dài 4 giờ liền khiến tòa nhà Plasco bị đổ sập.
Thi thể của 15 trong số 16 nhân viên cứu hỏa trên đã được tìm thấy dưới đống đổ nát.
Sau một tuần tìm kiếm, thi thể của bốn nạn nhân là dân thường cũng đã được tìm thấy.
Trong khi 6 người vẫn mất tích, ít nhất 78 người trong số đó có 45 lính cứu hỏa bị thương trong tai nạn này.
Tòa nhà Plasco được xây dựng từ đầu năm một nghìn chín.
Đây là trung tâm thương mại và là tòa nhà cao tầng đầu tiên của thủ đô Tehran.
Plasco từng giữ danh hiệu tòa nhà cao nhất khi được hoàn thành vào năm 62.
Cho đến khi bị soán ngôi bởi hàng loạt các công trình xây dựng sau này.
Điều tra ban đầu xác định nguyên nhân cháy tòa nhà là do chập điện.
Hãng Toyota của Nhật Bản đã mất ngôi vị nhà sản xuất xe ô tô bán chạy nhất thế giới năm 2015.
Vào tay hãng xe Volkswagen của Đức.
Hãng xe của Đức đã giành lại ngôi vị quán quân.
Bất chấp vụ bê bối gian lận khí thải đã làm lung lay uy tín của hãng này.
Volkswagen đã công bố doanh số bán hàng của hãng tăng 3,8% trong năm hai nghìn mười tám.
Kết quả này có được là nhờ thành quả lớn tại Trung Quốc.
Thị trường đã giúp nâng tổng số xe bán được của hãng lên 10,3 triệu xe trong năm ngoái.
Sau khi bị tụt giảm xuống mức 9,93 triệu xe vào năm hai nghìn.
Trong khi đó, hãng Toyota cho biết đã bán được 10,175 triệu xe trên toàn thế giới trong năm.

Toyota đã gặp nhiều vấn đề tại Trung Quốc, nơi Volkswagen phát triển rất mạnh và coi đây là động cơ tăng trưởng của hãng.
Trong khi đó tại Mỹ, một thị trường chủ chốt khác của Toyota và là nơi hãng có những lợi thế hơn so với Volkswagen.
Các dòng xe của Toyota cũng không vượt qua được dòng xe SUV của hãng Ford.
Những con số trên được đưa ra trong bối cảnh ngành công nghiệp xe hơi phải đối mặt với tình trạng bấp bênh trong năm 2015.
Khi ông Trump dọa áp thuế phạt nặng đối với các mặt hàng nhập khẩu vào Mỹ.
Nhằm buộc các doanh nghiệp nước ngoài phải sản xuất và thuê nhân công ở Mỹ.
Cùng với sự phát triển kinh tế, ngày càng có nhiều người Trung Quốc đi du lịch trong và ngoài nước.
Năm 2016, có khoảng 122 triệu người Trung Quốc đi du lịch nước ngoài và chi tiêu khoảng 110 tỷ đô la Mỹ.
Trung Quốc đang trở thành đầu tàu thúc đẩy ngành du lịch của thế giới.
Dự báo trong kỳ nghỉ này, Thái Lan sẽ đón khoảng 240.000 lượt du khách Trung Quốc.
Trong khi Hàn Quốc đón khoảng 140.000 lượt người.
Nếu như Trung Quốc đóng góp khoảng 1/3 vào tăng trưởng toàn thế giới.
Thì nước này đóng góp tới 70% cho tăng trưởng du lịch toàn cầu.
Cùng với việc thu nhập gia tăng, nhiều người Trung Quốc sẵn sàng thực hiện các chuyến du lịch tốn kém hơn và tới những nơi xa hơn.
Trong vòng 15 năm tới, tầng lớp trung lưu và giàu có sẽ chiếm khoảng 1/3 tổng dân số Trung Quốc.
Tăng so với mức 10% như hiện nay.
Đến năm 2030, Trung Quốc sẽ có khoảng 480 triệu người có mức thu nhập tối thiểu.

Bắc Kinh dự báo trong 5 năm tới sẽ có 600 triệu người Trung Quốc đi du lịch nước ngoài.
Đa số ở độ tuổi từ 18 đến 35.
Tại thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc.
Một trong những hoạt động hấp dẫn đông đảo khách tham quan trong những ngày đầu năm mới âm lịch.
Đó là lễ hội đền thần.
Nhiều chương trình đặc biệt diễn ra trong lễ hội như hiến tế thổ địa.
Các màn biểu diễn đặc sắc, ẩm thực và thủ công truyền thống.
Ngoài ra, du khách còn được trải nghiệm cuộc sống của thời kỳ xa xưa.
Như trong tiểu thuyết.
Lễ hội đền thần bắt nguồn từ thời nhà Liêu.
Thường diễn ra quanh một ngôi đền.
Nên chữ đền từ đó đã gắn với lễ hội này.
Ước tính có đến 200.000 du khách tham quan trong ngày hôm qua, 29 tháng 1.
Bạn thân mến, những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự sáng nay.
Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm.
tiếng việt dicessity của
đi lau đi faces